Sáng ngày 21 tháng 12 tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức meeting kỷ niệm 65 năm.
Ngày truyền thống ngành điện lực Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ ba.
Đến dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Trong 65 năm qua, ngành điện lực Việt Nam đã phát triển vượt bậc từ chỗ chỉ có 31,5 MW công suất vào năm 1990.
Đến nay, tổng công suất lắp đặt của hệ thống điện quốc gia là khoảng 54.850 MW, đứng thứ hai trong khu vực Đông Nam Á.
Và thứ 23 thế giới về quy mô nguồn và lưới điện, bảo đảm điện đi trước một bước, cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã trao huân chương lao động hạng nhất lần thứ ba cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã biểu dương và chúc mừng những thành tích mà các thế hệ lãnh đạo và cán bộ công nhân viên.
Người lao động của ngành điện lực đã đạt được trong suốt 65 năm qua, đồng thời cũng chỉ rõ ngành điện cần phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an ninh năng lượng.
Đáp ứng nhu cầu điện cho phát triển kinh tế và tiêu dùng của nhân dân, không để thiếu điện trong bất cứ hoàn cảnh nào.